Từ cuối năm 2019 đến nay, toàn tỉnh Khánh Hòa hầu như không có mưa, nắng gắt kéo dài.
Lượng nước tại các hồ chứa thủy lợi sụt giảm nghiêm trọng, thậm chí đã xuống xấp xỉ mực nước chết.
Trước tình trạng đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã ban hành phương án chống hạn hán.
Thiếu nước và xâm nhập mặn năm 2020 với nhiều kịch bản ứng phó.
Theo đó, yêu cầu các địa phương kiểm kê đánh giá thực trạng, dự báo nguồn nước tại các hồ chứa.
Hệ thống thủy lợi trên địa bàn, tính toán cân bằng nước để điều chỉnh bổ sung phương án phòng chống hạn hán.
Thiếu nước, xâm nhập mặn phù hợp, ưu tiên cung cấp nước sinh hoạt cho người dân.
Điều chỉnh mùa vụ cơ cấu cây trồng cho phù hợp.
Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa cũng đã bổ sung hơn 88 tỷ đồng kinh phí chống hạn cho các địa phương.